Tết Trung thu 2019 đã đến, nhu cầu bánh kẹo mứt cho những ngày này thì tăng mạnh và để giúp cho người tiêu dùng mua được sản phẩm đạt chất lượng.
Tỉnh Long An đã và đang đẩy mạnh công tác kiểm tra, kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm từ cơ sở sản xuất đến cả những cơ sở kinh doanh.
Trong nhiều ngày qua, đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm tỉnh Long An đã tiến hành kiểm tra các cơ sở chế biến kinh doanh nhập khẩu thực phẩm.
Tại các điểm đến, đoàn tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm như điều kiện vệ sinh của cơ sở.
Trang thiết bị, nguồn nguyên liệu phụ gia, nguồn nước, vận chuyển, bảo quản sản phẩm, nguồn gốc xuất xứ, hạn sử dụng của nguyên liệu phụ gia và thành phẩm.
các quy định đối với người lao động. Đồng thời đoàn còn kiểm tra giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm. Mà giờ bánh giả thì cỡ khi người ta đã làm giả thì cỡ nào làm giả cũng được hết. Cho nên ra mình coi như là một là cái điểm bán, đúng không? Thứ hai nữa là cái thương hiệu của nó. Chứ bây giờ mà giờ làm sao phân biệt được cái bánh giả bánh thiệt, bánh giả thì giờ muốn làm giả thì cỡ nào làm giả cũng được. Chứ mình đâu có hiểu được, thì làm giả thì đầy ngoài chợ rồi bán dọc đường ngoài đầy hết trơn, làm giả vẫn được.
Biệt được. Quan trọng là chỗ bán uy tín. Đó, thứ hai nữa là cái thương hiệu của nó thôi, chứ không có nào phân biệt được cái giả và cái thật. Tết Trung thu đã đến, Cục An toàn Vệ sinh Thực phẩm tỉnh Long An khuyến cáo người tiêu dùng nên lựa chọn sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có ghi ngày sản xuất và hạn sử dụng, tuyệt đối không chọn mua những sản phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc, hết hạn sử dụng, bao bì không còn nguyên vẹn.
Sản phẩm biến dạng. Hiện nay trên thị trường rất là nhiều loại bánh trung thu lưu hành, thì để đảm bảo bánh trung thu an toàn thì đề nghị người tiêu dùng nên lựa những bánh trung thu có tên của nhà sản xuất, địa chỉ sản xuất rõ ràng, bánh còn thời hạn sử dụng và nơi bán là tránh ánh nắng trực tiếp chiếu vào bánh, không mua những sản phẩm trôi nổi, không có nguồn gốc, hàng hết hạn sử dụng và bao bì.
các quy định đối với người lao động bao bì không còn nguyên vẻ hết hạn sử dụng bao bì không còn nguyên vẻ